Thành công đại dịch COVID-19, gửi tới toàn thể cán bộ, y bác sĩ những tình cảm chân thành, sự tri ân sâu sắc với những nỗ lực cống hiến thời gian qua, nhấn mạnh ngành đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng, toàn diện, đóng góp vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ngành y tế cũng đã góp phần xây dựng hoàn thiện thể chế, chính sách, hệ thống pháp luật và tổ chức thực thi hiệu quả pháp luật liên quan đến lĩnh vực y tế.
Thời gian tới, Chủ tịch Quốc hội đề nghị ngành y tế tiếp tục thực hiện hiệu quả các nghị quyết của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, trong đó đặc biệt lưu ý đến nghị quyết số 20, 21 của Trung ương Đảng về bảo vệ, chăm sóc, nâng cao sức khỏe nhân dân và công tác dân số trong tình hình mới.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đặc biệt lưu ý ngành y tế bám sát mục tiêu nâng cao sức khỏe nhân dân cả về thể chất, tinh thần, tầm vóc và chất lượng cuộc sống, đồng thời hướng tới việc bao phủ, chăm sóc sức khỏe và bảo hiểm y tế toàn dân.
Tập trung hoàn thiện tham mưu Chính phủ trình Quốc hội luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật dược, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật bảo hiểm y tế trong năm nay để đảm bảo luật bảo hiểm y tế có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm sau, phù hợp với quy định của luật khám chữa bệnh.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, chủ trì phiên họp mở rộng thẩm tra dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Dự phiên họp còn có Thượng tướng Trần Quang Phương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương, Ủy viên Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Về phía cơ quan soạn thảo có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện các cơ quan của Quốc hội, các bộ ngành trung ương.
Dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ gồm 2 điều, trong đó điều 1 sửa đổi bổ sung 15 trên 33 điều của luật hiện hành.
Trong đó tập trung vào một số chính sách lớn như sửa đổi bổ sung đối tượng cảnh vệ, biện pháp cảnh vệ, quyền hạn của lực lượng cảnh vệ, chế độ, chính sách đối với công tác cảnh vệ.
Điều 2 quy định về hiệu lực thi hành.
Tại phiên họp, đa số các ý kiến đều đánh giá cao cơ quan soạn thảo trong việc chuẩn bị hồ sơ dự án luật một cách công phu, đầy đủ, đảm bảo chất lượng.
Cùng với đó, nhiều ý kiến tán thành với một số quy định mới trong dự thảo luật nhằm hoàn thiện và đáp ứng đầy đủ các yêu cầu thực tiễn của công tác cảnh vệ.

Tôi nghĩ là như vậy thì vừa giảm được cái số đối tượng cảnh vệ về mặt sự kiện nhiều quá, nhưng mặt khác vẫn có thể đảm bảo được yêu cầu về an ninh, yêu cầu về đối ngoại khi cần thiết.
Tại phiên họp về vấn đề này, thay mặt cơ quan soạn thảo, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng khẳng định đây là vấn đề đã có trong thực tiễn, cũng là một vấn đề quan trọng trong lần sửa đổi bổ sung này.
Từ năm 2018 đến nay và đều phải nói rất là xác đáng.
Nếu không áp dụng biện pháp cảnh vệ thì nguy cơ là mất an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội, ảnh hưởng đến quan hệ đối ngoại nó sẽ xảy ra.
Thì tôi thấy là ý kiến của cả ủy ban và các cái ủy ban khác của Quốc hội rất tán thành cái này và chính phủ cũng tán thành rất cao.
Cái này là một cái rất là linh động và trở thành cái nội dung chủ yếu trong cái sửa đổi lần này.
Tại phiên họp, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng cũng đã giải trình thêm xung quanh một số vấn đề.
Được các đại biểu nêu như các chế độ chính sách cho công tác cảnh vệ, bổ sung đối tượng cảnh vệ.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chân thành cảm ơn ý kiến đóng góp của các đại biểu, đồng thời khẳng định cơ quan soạn thảo sẽ nghiêm túc tiếp thu những ý kiến này để hoàn thiện dự án luật.
Cần quyết tâm cao độ để xây dựng nền báo chí chuyên nghiệp, nhân văn và hiện đại theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Bên cạnh đó, tích cực xây dựng và triển khai thực chất môi trường văn hóa trong cơ quan báo chí, cần nhiều hơn những nỗ lực quyết tâm, bản lĩnh để mỗi cơ quan báo chí đều là cơ quan báo chí tử tế, mỗi người làm báo đều là người làm báo tử tế.
Đây là yêu cầu được đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương nhấn mạnh tại hội nghị giao ban báo chí đầu xuân diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu tại hội nghị, ông Nguyễn Trọng Nghĩa đánh giá cao các kết quả công tác báo chí năm 2023, nhất là dịp Tết Nguyên đán vừa qua, công tác thông tin tuyên truyền của báo chí đã góp phần quan trọng vào việc tăng cường, tạo sự thống nhất cao trong tư tưởng và hành động trong toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, là nhân tố có ý nghĩa cực kỳ quan trọng đối với quá trình triển khai, thực hiện các nhiệm vụ chính trị của đất nước.
Về nhiệm vụ năm 2024, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đề nghị báo chí cần tập trung tuyên truyền thật tốt.
Việc thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội, khẩn trương xây dựng kế hoạch, triển khai tích cực sáng tạo việc tuyên truyền các nghị quyết, kế hoạch, chỉ thị, quyết sách của Trung ương, Quốc hội, Chính phủ, bám sát hơi thở cuộc sống, từ thực tiễn cuộc sống để phản ánh, góp phần kiến tạo và lan tỏa những giá trị tốt đẹp nhân ái trong xã hội.
Nhận định những khó khăn trong thời gian tới, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang cho rằng về lý thuyết, khi khó khăn sẽ sinh ra bất ổn, nên trách nhiệm, nhiệm vụ của báo chí càng nặng nề hơn, sẽ phải góp phần hỗ trợ doanh nghiệp vượt khó, xoa dịu nỗi đau của tất cả mọi người và định hướng lan tỏa những việc, ví dụ mô hình tốt đẹp, đồng thời phải răn đe những hành vi phạm pháp do khó khăn sinh ra.
Phó Thủ tướng cũng lưu ý việc báo chí đang chịu sự cạnh tranh ngày càng khốc liệt giữa chính cơ quan báo chí với các nền tảng xã hội nên cần đối diện trực tiếp với khó khăn, không thể né tránh. Đồng thời đề nghị các cơ quan báo chí cần quan tâm quản lý sản phẩm, nhà báo, phóng viên tốt hơn, tăng cường đào tạo, giúp học hỏi được các kinh nghiệm tốt và có cách làm mới, suy nghĩ mới để có những sản phẩm mới hấp dẫn hơn, cạnh tranh hơn.
Thưa quý vị, sau Tết, lượng người dân đến làm thủ tục xuất nhập cảnh sẽ tăng cao.
Xác định rõ điều này, ngay từ trước, trong và thời điểm sau Tết, lực lượng công an toàn tỉnh Quảng Bình nói chung và cán bộ chiến sĩ phòng quản lý xuất nhập cảnh nói riêng đã sớm chủ động triển khai các phương án công tác, sẵn sàng phục vụ nhân dân.
Với tinh thần mọi người dân khi đến giao dịch các thủ tục hành chính đều được giải quyết.
Năm nay, tất cả hồ sơ làm thủ tục cấp hộ chiếu cho người dân đều được thực hiện thông qua Cổng Dịch vụ Công Quốc gia và Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an.
Tuy nhiên, để hồ sơ thực hiện được, người dân cần đáp ứng các yêu cầu như căn cước công dân phải có định danh mức độ 2, số điện thoại chính chủ và ảnh phải chuẩn để đối chiếu.
Khi hồ sơ đáp ứng được các yêu cầu này, người dân chỉ cần ngồi ở nhà là có thể thực hiện việc nộp hồ sơ để được cấp, cấp đổi hộ chiếu sau thời gian 8 ngày làm việc.
Đây là bước đột phá mới trong cải cách hành chính, áp dụng công nghệ thông tin và các lộ trình thực hiện việc chuyển đổi số của lực lượng công an Quảng Bình trong giai đoạn hiện nay.

Để đáp ứng yêu cầu của người dân và kịp thời phục vụ nhân dân một cách nhanh chóng hiệu quả, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh, Công an tỉnh Quảng Bình đã bố trí cán bộ chiến sĩ đảm bảo ứng trực kịp thời giải quyết các thủ tục của người dân.
Đơn vị đã huy động phương tiện lực lượng để ứng trực trong và ngoài giờ hành chính, kể cả ngày nghỉ để có thể đáp ứng được nhu cầu chính đáng của nhân dân.
Anh Lê Đức Tuấn Anh đến làm thủ tục cấp hộ chiếu phổ thông.
Anh Tuấn Anh khá hài lòng và bất ngờ khi được lực lượng công an hướng dẫn trực tiếp ngay trên điện thoại của mình để nộp hồ sơ.
Sau mấy phút, hồ sơ của anh đã đáp ứng đầy đủ các yêu cầu và được chấp thuận.
Sáng nay tôi vừa đến đây để làm giấy tờ, làm hộ chiếu để chuẩn bị sang bên Đức và xuống đây cũng như sự giúp đỡ tận tình của các cán bộ công an thì sự tốc độ thì làm phù hợp mau hơn và đã làm xong giấy tờ.
Cho người có thể ở nhà có thể triển khai dịch vụ công quốc gia được.
Có người họ không hiểu, họ tới đây để được cán bộ chiến sĩ hướng dẫn.
Cái trường hợp thứ hai, hồ sơ của họ bị bổ túc.
Ví dụ như họ có thiếu thông tin xuất nhập cảnh hoặc hồ sơ của có nhiều vấn đề cần bổ túc theo yêu cầu của Bộ Công an thì họ phải tới đây trực tiếp để bổ sung hồ sơ.
Theo như thông lệ hàng năm, lượng người dân đến làm thủ tục ngay sau những ngày nghỉ Tết sẽ tăng cao.
Cho nên trước đó, phòng quản lý xuất nhập cảnh đã chủ động triển khai các phương án công tác.
Tuy lượng người dân đến làm thủ tục cấp đổi hộ chiếu cũng tương đối đông, tăng gấp đôi so với ngày thường, trung bình từ 300 cho đến 350 hồ sơ mỗi ngày, nhưng cũng đã giảm nhiều so với mọi năm.
Với tinh thần, mọi người dân khi đến giao dịch các thủ tục hành chính đều được giải quyết.
Cán bộ chiến sĩ phòng quản lý xuất nhập công an tỉnh Quảng Bình phục vụ nhân dân một cách tốt nhất ngay sau những ngày nghỉ Tết.
Sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cửa hàng kinh doanh ở huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Rất may, 5 người trong gia đình đã kịp thoát ra ngoài.
Vào khoảng 6 giờ 40 phút sáng nay, người dân phát hiện khói bốc lên từ tầng 1 của ngôi nhà 3 tầng ở thôn 4, xã Tú Sơn, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Tầng 1 được gia đình sử dụng vào mục đích kinh doanh với nhiều mặt hàng như đồ điện, quần áo, giày dép, mỹ phẩm.
Lửa và khói đã bao trùm toàn bộ tầng 1 của ngôi nhà.
Người trong nhà kịp thoát ra ngoài an toàn qua lối thoát nạn phía sau.
Nhận được tin báo, các cơ quan chức năng đã huy động 5 xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường triển khai phương án chữa cháy.
Lực lượng cứu hộ và người dân xung quanh kịp thời di chuyển một số vận dụng phía ngoài của ngôi nhà ra khỏi đám cháy trước khi ngọn lửa lan rộng.
Đến gần 9 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Lực lượng chức năng tiếp tục phun nước làm mát, đề phòng ngọn lửa bùng phát trở lại.
Cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân và thống kê thiệt hại trong vụ cháy này.
Trong khi đó, các lực lượng phối hợp tại tỉnh Lào Cai vẫn đang khẩn trương huy động tối đa nhân lực và phương tiện, tiến hành khoanh vùng khống chế đám cháy lớn tại khu vực vườn quốc gia Hoàng Liên, thị xã Sapa.
Vụ cháy xảy ra vào gần 2 giờ chiều qua tại khu vực tiểu khu 286 và 292A thuộc thôn Xéo Mí Tỉ, xã Tả Van, thị xã Sapa.
Khu vực cháy trên núi cao hiểm trở, độ cao khoảng 1.900 m so với mực nước biển, địa hình chia cắt khó tiếp cận, lớp thực bì dày, gió thổi mạnh và đổi hướng liên tục đã gây ra rất nhiều khó khăn cho công tác tiếp cận hiện trường và tổ chức chữa cháy.
Tính đến 11 rưỡi trưa nay có khoảng 1.000 người, bao gồm lực lượng chức năng và người dân tham gia khoanh vùng, tạo đường băng cản lửa, dập tắt đám cháy.
Hiện tại đám cháy cơ bản được khoanh vùng để khống chế và dập tắt.
Về thiệt hại, hiện không có thiệt hại về người, diện tích bị cháy là khoảng hơn 25 ha, chủ yếu là thảm thực vật, cây lau lách và một số diện tích cây tái sinh. Nguyên nhân cháy đang được xác minh làm rõ.
Ngay trong ngày hôm nay, Chủ tịch UBND tỉnh Lào Cai đã ban hành văn bản hỏa tốc yêu cầu các cơ quan, đơn vị và địa phương liên quan tổ chức các biện pháp cấp bách phòng cháy chữa cháy rừng, hạn chế thấp nhất thiệt hại do cháy rừng gây ra.
Ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đã ký quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Trần Quang Nhất, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, nhiệm kỳ 2011-2016 do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Trước đó vào ngày 29 tháng 12 năm 2023, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Phú Yên đã họp và quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Trần Quang Nhất, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên nhiệm kỳ
Trong nhiệm kỳ này, ông Trần Quang Nhất đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra để xảy ra vi phạm các quy định pháp luật về đấu thầu, triển khai một số dự án, gói thầu do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các doanh nghiệp thuộc hệ sinh thái AIC thực hiện.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Sử dụng các trang Facebook để quảng cáo về khả năng thi công xây dựng nhà gỗ, Đinh Văn Cường, trú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã lừa đảo nhiều người với số tiền hàng tỷ đồng.
Đối tượng vừa bị công an huyện Lý Nhân bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận đã dùng mạng xã hội Facebook có tài khoản là nhà gỗ Bảo Lâm và nét đẹp cổ truyền chạy quảng cáo có khả năng thi công, xây dựng các loại nhà gỗ, sau đó yêu cầu chủ đầu tư có nhu cầu làm nhà gỗ chuyển tiền đặt cọc.
Khi các bị hại tin tưởng chuyển tiền thì Cường hủy kết bạn, chặn toàn bộ liên lạc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Với các thủ đoạn trên, từ đầu năm ngoái cho đến nay, đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại ở các tỉnh, thành phố trên cả nước với số tiền là 2,5 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.